Thưa quý vị, từ ngày 25 tháng 9 cho đến nay thì do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Nhiều địa phương khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã có mưa to đến rất to.
Nhiều nơi tới trên 500 mm gây ra lũ, ngập lụt, sạt lở đất.
Một số tuyến đường bị sạt lở nghiêm trọng làm gián đoạn giao thông.
Ảnh hưởng đến sản xuất và đời sống của nhân dân tại nhiều địa phương.
Nhất là các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Dự báo trong những ngày tới có thể tiếp tục còn xảy ra mưa to đến rất to.
Nguy cơ xảy ra lũ, trồng lũ, ngập sâu tại các vùng trũng thấp, lũ quét, sạt lở đất tại vùng núi.
Và trước tình hình trên, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành công điện số 8.
Về việc tập trung ứng phó và khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh tập trung ứng phó và khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ.
Theo phương châm bốn tại chỗ.
Để đảm bảo an toàn tính mạng, hạn chế mức thấp nhất thiệt hại về người.
Tài sản của nhân dân và nhà nước.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Và Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ, chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh không được lơ là.
Chủ quan, mất cảnh giác, tập trung lãnh đạo, chỉ đạo triển khai có hiệu quả công tác ứng phó.
Và khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ theo phương châm bốn tại chỗ.
Thủ tướng Chính phủ lưu ý một số nhiệm vụ, trong đó Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh khẩn trương rà soát.
Sơ tán ngay những hộ dân ở khu vực nguy hiểm, không đảm bảo an toàn, nhất là vùng trũng thấp.
Có nhiều khả năng bị chia cắt, cô lập do ngập lụt sâu. Các khu vực có nguy cơ cao bị sạt lở đất.
Lũ quét, không để xảy ra chết người, kịp thời hỗ trợ lương thực, thực phẩm, nhu yếu phẩm.
Cho các hộ có nguy cơ thiếu đói, kiên quyết không để người dân nào bị thiếu đói.
Đồng thời tổ chức kiểm soát chặt chẽ việc đi lại qua các ngầm tràn, khu vực ngập sâu.
Nước chảy xiết, khu vực sạt lở hoặc có nguy cơ xảy ra sạt lở. Không cho người và phương tiện qua lại.
Nếu không đảm bảo an toàn, có phương án đảm bảo an toàn cho học sinh tại các khu vực bị ngập lụt.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn các cơ sở hạ tầng đang trong quá trình thi công.
Đê điều, hồ đập, nhất là các công trình sung yếu, kịp thời huy động lực lượng hỗ trợ người dân.
Khắc phục nhanh hậu quả mưa lũ ngay sau khi nước rút, sẵn sàng lực lượng để cứu hộ.
Cứu nạn khi có tình huống xảy ra.